Truyền thông nhà nước Triều Tiên đưa tin nước này đã tiến hành cuộc thử nghiệm ở giai đoạn cuối quan trọng.
Trong việc phát triển các vệ tinh do thám tại cơ sở phóng tên lửa ở khu vực Tây Bắc đất nước.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, cuộc thử nghiệm được thực hiện tại cơ sở phóng vệ tinh Sohae hôm 18 tháng 12.
Chủ yếu nhằm đánh giá khả năng chụp ảnh vệ tinh và hệ thống truyền dữ liệu cũng như hệ thống kiểm soát mặt đất.
Theo Cơ quan Phát triển Hàng không Vũ trụ Triều Tiên, Bình Nhưỡng đã phóng các phương tiện mang theo vệ tinh thử nghiệm lên độ cao 500 km.
Dự kiến nước này sẽ hoàn thành việc chuẩn bị cho vệ tinh do thám quân sự đầu tiên vào tháng 4 năm 2023.